Thưa quý vị, không đổi căn cước công dân hết hạn sẽ bị phạt đến 500.000 đồng.
Mang căn cước công dân đi cầm cố thế chấp sẽ bị phạt tiền từ 4 tới 6 triệu đồng.
Đó là một trong những điểm mới sẽ có hiệu lực từ năm 2022.
Và ngay sau đây sẽ là cụm tin chính sách đáng chú ý.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, theo quy định mới tại Nghị định 144/2021.
Nếu thực hiện việc cầm cố, thế chấp căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Cả người cầm cố và người nhận cầm cố sẽ bị phạt tiền từ 4 đến 6 triệu đồng.
Nghị định 144/2021 quy định hành vi không thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Về cấp, đổi, cấp lại thẻ căn cước công dân sẽ bị phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 300.000 đồng đến 500.000 đồng.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, để không bị phạt.
Người sử dụng căn cước công dân phải đổi thẻ mới.
Trước khi đủ 25 tuổi, đủ 40 tuổi và đủ 60 tuổi.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Mức thu lệ phí cấp căn cước công dân được tính bằng 50% mức thu lệ phí quy định.
cụ thể chuyển từ chứng minh nhân dân chín số mười hai số sang cấp thẻ căn cước công dân là mười năm đồng một thẻ
đổi thẻ căn cước công dân khi bị hư hỏng thay đổi thông tin hai mươi năm đồng một thẻ
Đổi thẻ căn cước công dân khi bị hư hỏng, thay đổi thông tin 25.000 đồng một thẻ.
Cấp lại thẻ căn cước công dân khi bị mất thẻ, được trở lại quốc tịch Việt Nam, 35.000 đồng một thẻ.
Theo dự kiến, mục tiêu của đề án trong năm 2022 là đảm bảo từng bước dùng căn cước công dân thay thế cho một số giấy tờ.
Như thẻ bảo hiểm y tế, bằng lái xe, giấy phép lái xe, mã số chứng chỉ hoặc giấy phép hành nghề.
Thông tin tiêm chủng, y tế, giáo dục, thẻ cán bộ công chức, viên chức.
Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư thuộc Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Đã khai trương tổng đài hỗ trợ giải quyết vướng mắc cho công dân.
Bên cạnh các kênh mạng xã hội như Zalo, OA, fanpage Facebook, email.
hệ thống tổng đài có số điện thoại chính thức là một nghìn chín trăm linh ba trăm sáu mươi tám